Sáng nay 13 tháng 1 tại thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có chuyến kiểm tra tình hình trực Tết.
Sẵn sàng chiến đấu của Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Trong năm qua, Quân khu 5 đã tổ chức 34.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia giúp dân trên địa bàn khắc phục hậu quả thiên tai.
Và phối hợp với các đơn vị của nước bạn Lào, Campuchia xây dựng tuyến biên giới hòa bình, hữu nghị, ổn định và phát triển.
Đồng thời, quân khu đã tặng hơn 6.900 xuất quà với trị giá trên 27 tỷ đồng cho các đối tượng chính sách.
Đang phụng dưỡng 359 mẹ Việt Nam anh hùng và đã xây dựng được 99 nhà tình nghĩa trong năm vừa qua.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, cán bộ chiến sĩ quân khu 5 đã luôn nắm sát, nắm chắc tình hình trên địa bàn.
Kịp thời có mặt giúp đỡ người dân Lào giảm thiểu thiệt hại trong vụ việc vỡ đập Attapeu tại quốc gia này.
Làm tốt công tác phòng chống tội phạm qua biên giới, nhất là tội phạm buôn lậu, buôn bán ma túy.
Thực hiện công tác dân vận, chính sách hậu phương quân đội.
Thủ tướng đề nghị Đảng ủy, chỉ huy và cán bộ chiến sĩ quân khu phải tiếp tục quán triệt quan điểm đường lối quân sự quốc phòng của Đảng, Nhà nước.
Có nhiều chiến lược mới, không được lơ là, mất cảnh giác, nắm chắc tình hình biên giới biển đảo, không để tình huống xấu xảy ra.